Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chính thức công bố kế hoạch hòa bình Trung Đông được dư luận chờ đợi lâu nay.
Trong đó đề xuất giải pháp hai nhà nước cùng tồn tại cho Israel và Palestine.
Ngay lập tức, kế hoạch đã nhận được sự phản ứng trái chiều từ cộng đồng quốc tế.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu gọi đây là một ngày lịch sử, nhấn mạnh việc Mỹ công nhận chủ quyền của Israel đối với thung lũng Jordan.
Theo ông, đề xuất của Tổng thống Trump cũng sẽ bao gồm việc Mỹ công nhận các khu định cư là một phần của Israel.
Trong khi đó, Thủ tướng Palestine Mohammed Shtayyeh đã kêu gọi các cường quốc thế giới tẩy chay sáng kiến này.
Ông cho rằng đây không phải là một kế hoạch hòa bình ở Trung Đông.
Tại khu vực, Bộ Ngoại giao Jordan tuyên bố con đường duy nhất dẫn đến một nền hòa bình toàn diện và lâu dài là thành lập một nhà nước Palestine độc lập với Đông Jerusalem là thủ đô.
Bộ Ngoại giao Ai Cập ủng hộ giải pháp khôi phục tất cả các quyền hợp pháp của người dân Palestine.
Thông qua việc thành lập một quốc gia độc lập và có chủ quyền trên lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng.
Ai Cập cũng đánh giá cao những nỗ lực của Mỹ và hối thúc Israel và Palestine cần xem xét cẩn thận kế hoạch hòa bình do Tổng thống Trump công bố.
Iran và Thổ Nhĩ Kỳ thì bày tỏ phản đối kế hoạch của Mỹ, coi đây là sự áp đặt lên Palestine.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng kế hoạch của Mỹ đã chết yểu.